Nhằm sản xuất ra những sản phẩm đạt chuẩn quốc tế, công ty xuất nhập khẩu Phụng Hoàng tại thành phố Cần Thơ.
Vừa đưa vào hoạt động nhà máy sản xuất gạo Phụng Hoàng 3, ứng dụng công nghệ hiện đại của tập đoàn Buller Thụy Sĩ.
Đây là doanh nghiệp đầu tiên của Việt Nam ứng dụng công nghệ này.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, việc ra đời của nhà máy Phụng Hoàng Ba là tiền đề về ứng dụng công nghệ cho thành phố Cần Thơ.
Việc đầu tư đồng bộ sẽ giúp doanh nghiệp giảm chi phí trong quá trình vận hành, qua đó tăng sức cạnh tranh trên thị trường.
Nhà máy Phụng Hoàng 3 có công suất 500 tấn gạo đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Đây là nhà máy sản xuất gạo đầu tiên của Việt Nam ứng dụng những công nghệ hiện đại của tập đoàn Butler Thụy Sĩ trong sản xuất chế biến lúa gạo.
Mọi hoạt động của nhà máy được điều khiển hoàn toàn bằng vi tính. Với hệ thống nhập lúa tươi công suất 60 tấn một giờ.
Cùng hệ thống máy làm trắng, máy tách sạn, máy làm sạch, loại bỏ 95% tạp chất, giúp hạt gạo làm ra đạt tiêu chuẩn xuất khẩu quốc tế.
Hàng năm, Cần Thơ sản xuất gần 240.000 ha lúa, sản lượng lương thực đạt khoảng 1,5 triệu tấn.